Trong 2 tháng đầu năm 2017, tổng vốn FDI đăng ký cấp mới tăng thêm và mua cổ phần đạt 3,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 21,5% so với cùng kỳ năm 2016.
Theo Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, cả nước có 313 dự án FDI mới với tổng vốn đầu tư đăng ký đạt hơn 2 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,5% so với cùng kỳ. Vốn đăng ký tăng thêm gần 760 triệu đô la Mỹ, bằng 84,5% so với cùng kỳ 2000.
Từ đầu năm 2017 đến nay, nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 18 ngành lĩnh vực tại Việt Nam, trong đó công nghệ chế biến, chế tạo là lĩnh vực thu hút được nhiều sự quan tâm của nhà đầu tư nước ngoài với tổng vốn đầu tư đạt 2,5 tỷ đô la Mỹ, chiếm 73,4% tổng vốn đăng ký.